Trong thời điểm dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, hơn 50 phụ nữ làng chài xã Nghĩa An.
Thành phố Quảng Ngãi đã có hành động thiết thực ý nghĩa, đó là may khẩu trang phát miễn phí.
Cho người dân trong vùng để mang phòng chống dịch COVID-19.
Một tuần nay, cơ sở may của bà Võ Thị Sáu như bận rộn hơn bởi có rất nhiều chị em phụ nữ đến đây.
Thay ca nhau để may khẩu trang. Tạm gác việc nhận sửa quần áo cho khách.
Bà Sáu tranh thủ cùng hội chị em trong thôn may cho xong lượt khẩu trang để kịp trao tặng cho dân nghèo.

Lúc đầu cũng hơi khó khăn, bỡ ngỡ vì mấy cô là chỉ là buôn bán thôi, còn chỉ có cô Sáu là cô biết may và cũng có một cô Kim nữa là biết may, nhưng nhờ đó là cô phải tập trung là chủ nhật cô Sáu là cô là thợ may, rồi có chị em đến, rồi cũng là lúc đầu cũng bỡ ngỡ nhưng sau này là cũng phải cố gắng.
Lấy sức khỏe niềm vui của người dân làm động lực cho bản thân, phát động của hội viên, cán bộ hội phụ nữ xã Nghĩa An.
Đã lan rộng và thu hút nhiều tri hội tham gia.
Tại xã Nghĩa An, gần 50 hộ dân là chị em phụ nữ đã huy động hơn 20 chiếc máy may.
Mỗi ngày hơn 200 khẩu trang sạch đóng gói và chuyển giao cho các khu dân cư bị cách ly.
Các điểm công cộng cho người dân phòng tránh dịch lây lan.
Trong khi cả nước đang gồng mình chiến đấu với dịch covid.
Covid 19, việc may khẩu trang tặng miễn phí.
Cho người dân là việc làm có ý nghĩa hết sức thiết thực.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái, hỗ trợ vì cộng đồng chung tay phòng chống dịch COVID-19.